Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Bùi Duy Khánh, sinh năm 1989, ngụ xã Thành Công, huyện Thạch Thành về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó do mâu thuẫn tình cảm gia đình, mặc dù đã nhiều lần được công an xã Thành Công và các cơ quan chức năng mời lên để giải quyết và tiến hành hòa giải.
Nhưng mâu thuẫn giữa Bùi Duy Khánh và vợ là chị QTM sinh năm 1990 vẫn không được giải quyết.
Khoảng 19 h ngày 26 tháng 7, sau khi nhận được tin báo của ông.
QVL là bố đẻ của chị M về việc chị M bị Khánh giữ ở nhà không cho đi đâu.
Công an xã Thành Công đến nhà để kiểm tra thì thấy Khánh và chị M đang ngồi ở phòng khách nên đã mời cả hai lên trụ sở công an xã để giải quyết.
Trong lúc chị M đang dắt xe máy để lên công an xã thì Khánh đi vào trong buồng lấy một lọ acid đựng trong lọ thủy tinh.
Dung tích 20 ml rồi tạt acid thẳng vào mặt chị M, làm chị bị thương ở vùng mặt và hai mắt, phải đi cấp cứu.
Công an xã Thành Công đã nhanh chóng bắt giữ, lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Bùi Duy Khánh ngay sau đó.
Theo thông tin từ bệnh viện, chị M bị tổn thương nặng ở vùng mặt, cổ và hai mắt, có nguy cơ mù lòa vĩnh viễn.
Sáng ngày 2 tháng 8, ông Quách Giang L, bố ruột của chị M cho biết ông vẫn đang chăm sóc con gái tại Bệnh viện Mắt Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Chị M không còn hoảng loạn như những ngày đầu, nhưng vẫn chưa thể tự đi lại được.
Ông L chia sẻ.
Một mắt của M bị tổn thương nặng, khả năng không thể cứu chữa, mắt còn lại cũng rất mờ, có thể nhìn thấy nhưng chưa phân biệt được từng đồ vật.
Mỗi khi cần đi lại vẫn phải cần người dắt chứ M chưa thể tự đi.
Ông L cũng cho biết thêm, hôm mới xảy ra sự việc, chị M rất sốc khi biết hai mắt của mình bị tổn thương nặng, nguy cơ mù lòa vĩnh viễn.
Sau khi được chuyển đến bệnh viện cấp cứu, người nhà luôn phải túc trực, canh chừng vì lo chị M làm điều dại dột.
Ông L buồn bã nói.
Chồng nó đã có pháp luật xử lý, nhưng nếu con gái tôi bị mù, không biết tương lai ba đứa cháu sẽ thế nào.
Biết vợ chồng con cái xảy ra mâu thuẫn, nhưng tôi không ngờ con rể lại có hành động ác độc như vậy.
Giờ chỉ mong con tôi được nhìn thấy, được khỏe lại, để về còn chăm lo cho ba đứa con.
Trong khi đó, kể từ khi vợ chồng con trai xảy ra chuyện, bà Nguyễn Thị Quyến, mẹ đẻ của Bùi Duy Khánh chỉ biết khóc.
Thằng Khánh đã bị công an bắt đi, con dâu đang nằm viện, một mình tôi giờ chăm năm đứa cháu.
Ba đứa con của Khánh và hai đứa cháu ngoại. Tôi không có nghề nghiệp, nhà rất khó khăn, giờ không biết lấy gì mà nuôi các cháu.
Bà Quyến cho biết chồng bà mất từ lâu, một mình bà nuôi hai đứa con gồm Khánh và người con gái trưởng thành.
Năm nay đã 67 tuổi, nhưng bà Quyến vẫn đang phải ở nhờ trên mảnh đất người anh em họ.
Nói về vợ chồng Khánh, bà Quyến nói rằng Khánh và M đã có những năm tháng rất hạnh phúc.
Kể từ khi lấy nhau và có ba đứa con chung, vợ chồng chưa từng xảy ra to tiếng hay xô xát.
Tuy nhiên mọi việc bỗng xấu đi khi M bị phát hiện nợ tiền rất nhiều người.
Trước đó chị M làm ở điểm bưu điện xã và tham gia công tác ở thôn.
Không biết vì lý do gì mà chị M vướng nợ nần và buộc phải nghỉ việc.
Sau đó bà Quyến cũng khuyên con dâu ở nhà cố gắng làm lụng rồi trả nợ dần, nhưng chị M vẫn quyết bỏ nhà đi làm ăn xa.
Kể từ khi vợ đi, Khánh tỏ ra chán nản. Đang lái xe Bắc Nam nhưng Khánh bỏ việc ở nhà.
Trước khi xảy ra sự việc, Khánh đã đi tìm vợ và đưa về nhà.
Hôm chị M về, giữa Khánh và vợ có xảy ra cãi vã, cả hai phải lên trụ sở xã để giải quyết.
Bà Quyến kể lại, tối ngày 26 tháng 7 tôi không ở nhà, khi trở về thì sự việc đáng tiếc đã xảy ra.
Được biết bố chị M có báo công an con gái ông đang bị Khánh nhốt, thực tế không hề có chuyện đó.
Khi lực lượng chức năng đến đưa hai đứa lên xã giải quyết thì Khánh đã lấy axit tạt vợ.
Bà Quyến cũng nói rằng con trai bà vốn mắc chứng trầm cảm.
Kể từ khi vợ đi làm ăn xa, Khánh buồn chán và cả ghen tuông.
Nên mới xảy ra vụ việc như vậy.
Chị Bùi Thị Huế, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Thành Công cho biết.
Kể từ khi Khánh bị bắt, chị M đi viện, một mình bà Quyến phải nuôi 5 đứa trẻ.
Ngoài con chị M, bà Quyến còn phải nuôi hai bé là con của con gái.
Người này cũng rất khó khăn, đang làm ăn ở miền Nam.
Sáng mùng 2 tháng 8, chị Huế đã đến thăm và động viên bà Quyên cùng các cháu.
Được biết từ khi xảy ra sự việc, anh em họ hàng bà con lối xóm.
Người hộp sữa, người cân gạo, người thùng mì tôm để giúp bà Quyên và các cháu vượt qua khó khăn.
Chị Huế chia sẻ, hoàn cảnh hiện tại của bà Quyến và các cháu rất đáng thương.
Gia đình khó khăn, bà Quyến cũng chẳng có nguồn thu nhập nào.
Chị M thì bị thương nặng, trong khi Khánh thì khó thoát khỏi tù tội.
Tương lai của mấy đứa nhỏ rất đáng lo ngại.
Cháu lớn đang học lớp 10, cháu thứ hai thì năm nay vào lớp 1 và một cháu mới 4 tuổi.
Các cháu không thể dựa vào một mình bà nội.
Trong những vụ hành hung do mâu thuẫn tình cảm vợ chồng.
Người vợ đa phần sẽ là nạn nhân hứng chịu tổn thương cả về thể chất lẫn tinh thần.
Và việc dùng axit tạt vào vợ là một trong những hành vi ác độc nhất.
mà một người chồng có thể nghĩ ra để trút giận.
Đối tượng Bùi Duy Khánh trong vụ việc trên không phải kẻ đầu tiên dùng cách này.
Thời điểm cuối năm 2022, tại Bắc Giang cũng đã xảy ra một trường hợp tương tự.
Và hậu quả thậm chí còn khiến cho người vợ mất mạng.
thân văn hiếu sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Kết hôn với chị N sinh năm 1998 và sinh sống tại thôn Yên Sơn.
Xã Nghĩa Trung, huyện Việt Yên, Bắc Giang.
Quá trình chung sống họ nảy sinh nhiều mâu thuẫn.
Sau đó chị T về nhà bố mẹ đẻ.
Trong thời gian đó, Hiếu hay uống rượu và nghi ngờ vợ có người đàn ông khác.
Suy nghĩ này dồn nén khiến Hiếu nảy sinh ý định sát hại vợ.
tối hai mươi một tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai
Chị T đi xe mô tô từ thôn Yên Sơn, xã Nghĩa Trung về nhà bố mẹ đẻ.
Trên đường di chuyển qua xã Thượng Lam thì bị chồng truy đuổi.
Dùng acid tạt vào người.
Sau đó Hiếu sử dụng hung khí xuống tay liên tục khiến chị tử vong tại chỗ.
Qua khám nghiệm, lực lượng chức năng công an tỉnh ghi nhận.
Trên cơ thể nạn nhân có nhiều vết thương được gây ra bởi dao.
Nguyên nhân dẫn đến tử vong là do mất máu cấp.
Theo camera nhà dân ghi lại, khoảng 22 h ngày 21 tháng 11.
Trên đường đoạn qua thôn Bói, xã Thượng Lan.
Có hai người điều khiển xe mô tô với tốc độ cao.
Vừa di chuyển, người phụ nữ thất thanh kêu cứu.
Có ai không cứu cháu với?
Sau khi gây án, Hiếu đã đầu thú về hành vi sát hại người và khai nhận.
Do ghen tuông nên đã dùng axit, dao, xe mô tô truy đuổi, sát hại chị T.
Sau đó nghi phạm vứt hung khí rời khỏi hiện trường.
Một cán bộ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang cho hay.
Hiếu và chị T kết hôn và có một con nhỏ.
Để trang trải cuộc sống, chị T cũng đi làm nhân viên bán hàng thuê ở khu vực thị trấn.
Bi kịch Hiếu gây ra cho chính gia đình mình.
Đã khiến bản thân nghi phạm vướng vòng lao lý, con nhỏ phải bơ vơ.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.